Trong khi người dân đang oàn mình chống chọi với thiên tai.
Trong khi Đảng, Chính phủ, lực lượng vũ trang, chính quyền địa phương không quản ngày đêm.
Chạy đua với thời gian để ứng phó, khắc phục thiên tai, cứu trợ nhân dân.
Trong khi hàng triệu trái tim cả nước đang hướng về miền Trung.
Cầu nguyện bình an, san cơm nhường áo với đồng bào vùng thiên tai bão lũ.
Thì một số tổ chức phản động, thế lực thù địch, số đối tượng chống đối chính trị.
Lại không từ một thủ đoạn nào, hết lần này qua lần khác.
Chống phá Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Gần đây nhất, chúng xuyên tạc, vu cáo Đảng, Chính phủ.
Gây khó khăn cản trở các tổ chức cá nhân làm thiện nguyện tại miền Trung.
Vậy sự thực có đúng như những gì mà chúng đang rêu rao?
Chúng tôi sẽ làm sáng tỏ trong chương trình Góc nhìn sự thật.
Ngay sau đây. Bão, áp thấp nhiệt đới, mưa kéo dài, nước dâng cao, nhấn chìm hàng trăm nghìn ngôi nhà trong nước lũ. Lúc này trên một số diễn đàn mạng của các tổ chức thù địch bắt đầu với luận điệu xuyên tạc. Đảng chỉ lo tổ
Không lo cứu dân. Nhưng khi những hình ảnh xúc động chân thực từ vùng.
Thì các phần tử chống đối đồng loạt phủi tay.
Phát huy tinh thần thương người như thể thương thân.
Lá lành đùm lá rách từ ngàn đời nay của dân tộc Việt Nam.
Một nữ ca sĩ ở tp hcm đã tự nguyện đứng ra kêu gọi.
Huy động được trên 100 tỷ đồng từ nhân dân trên mọi miền Tổ quốc.
Gửi về chung tay ủng hộ đồng bào miền Trung.
Như mèo mù vớ được cá rán.
Các nhóm phản động.
phần tử chống đối đồng loạt phổi tay
Lại tranh thủ đu bám người có uy tín trong xã hội.
Để dở chiêu trò thọc gậy bánh xe.
Thủ đoạn lần này được chúng áp dụng là đăng tải nhiều bài viết.
Liên tục chia sẻ về các clip.
Về nữ ca sĩ vào tận miền Trung.
Để chia sẻ, động viên người dân vùng lũ.
Sau đó chúng đu loa lên rằng.
Chỉ thấy dân giúp dân.
Chứ không thấy đảng, nhà nước và chính phủ đâu.
Để minh chứng cho luận điệu xuyên tạc của mình.
Các thế lực thù địch tự lập.
Khảo sát trên diện hẹp.
Rồi so sánh.
Cố tình tạo ra thế tranh lệch.
Nhằm hạ thấp uy tín.
Bôi nhọ các ban ngành.
Tổ chức được chính phủ Việt Nam giao nhiệm vụ vận động quyên góp.
Tiếp nhận và phân phối hàng tiền cứu trợ.
Cho người dân vùng thiên tai dịch bệnh.
Không chỉ chiếm mũi nhọn từ các tổ chức nói trên.
Chúng còn công kích đảng, nhà nước.
Yêu cầu giải thể các cơ quan này.
Và trao nhiệm vụ tiếp nhận tiền.
Hàng cứu trợ.
Cho các tổ chức cứu trợ dân sự.
Thế nhưng một lần nữa.
Những hình ảnh lay động lòng người.
Và hơn cả là lời chia sẻ mộc mạc chân thành.
Của chính người dân vùng thiên tai bão lũ.
Đã tố cáo luận điệu của các thế lực thù địch.
Chống đối là hoàn toàn vu khống và bịa đặt.
Điện vô mấy chú công an.
Xã họ hay họ đi cứu trợ.
Thì điện họ thì họ phải.
Họ kiểu nhai trong nhà.
Hoặc đến giao mà ra mình thì nước to rồi.
Vì họ cứu quá nhiều.
Nhà này họ cứ vô vô trong nữa này.
Vì nhà sau này nữa họ cũng ra đây là cũng may.
Có mấy chú công an là cũng phải.
Đưa bà con tôi vô trong ở trong ủy ban rồi.
Cùng nấu cơm nấu nước.
Vì họ có cái máy điện.
Nấu cơm nấu nước cho gia tôi ăn.
Mọi nhà khác.
Lực lượng công an là một trong những lực lượng.
Là hết sức là tinh nhuệ.
Và giúp đỡ giúp dân.
Trong cái điều kiện rất khó khăn.
Nếu như không có mà lực lượng công an.
Thì chính quyền địa phương cũng rất là khó để mà xử lý.
Trong những trường hợp mà như vừa qua.
Cơn bão số 8 vừa qua đi.
Mưa nhỏ dần.
Nước bắt đầu rút ở một số khu vực.
Người dân cùng với sự trợ giúp.
Của lực lượng vũ trang.
Tranh thủ dọn dẹp nhà cửa.
Tái thiết cuộc sống.
Khoảng thời gian trời quang mây tạnh ít ỏi.
Giữa các cơn bão là thời điểm thuận lợi.
Để các nhà hảo tâm tổ chức thiện nguyện.
Nối xe nhau hướng về miền Trung động viên.
San sẻ với đồng bào vùng lũ lụt.
Do xuất phát cùng thời điểm.
Chúng vào lúc cơn bão số.
9 tiếp tục đổ bộ vào Biển Đông.
Vì lo cho sức khỏe, tính mạng của người làm từ thiện.
Và cũng phải tập trung toàn bộ lực lượng.
Để ứng phó với cơn bão.
Được dự báo còn lớn hơn.
Các cơn bão trước đó gộp lại.
Nên chính quyền địa phương.
Cùng với lực lượng chức năng đã có khuyến cáo bà con.
Tạm dừng các hoạt động thiện nguyện.
Vì sự an toàn của cả người trao.
Lẫn người Nhật.
Thiện chí của chính quyền các cấp rõ ràng như vậy.
Nhưng những kẻ chuyên té nước theo mưa.
Lại một lần nữa bóp méo sự thật.
Bằng luận điệu xuyên tạc.
Chính phủ Việt Nam.
Các cơ quan chức năng ngăn cản.
Cấm đoán các tổ chức nhà hảo tâm.
Đi cứu trợ nhân đạo.
Ý kiến đó.
Không có gây một tác động gì.
Nếu như mỗi người chúng ta.
Mỗi người chúng ta nhìn thấy.
Một cái thực tế.
Sức sinh động đang diễn ra.
Tỉnh của miền Trung.
Cơn bão số 9 đến.
Một cách nhanh chóng.
Nhưng hậu quả mà nó để lại vô cùng lớn.
Sự tổn thất tinh thần.
Quá đỗi lớn lao của những người dân.
Chịu ảnh hưởng trực tiếp từ cơn bão.
Đã khiến cho hàng chục triệu trái tim người Việt.
Rưng rưng thổn thức.
Và ai ai cũng mong muốn.
Làm được điều gì đó.
Với hy vọng xoa dịu nỗi đau.
Của những đồng bào.
Vốn đã chịu quá nhiều thiệt thòi.
Trước ý nguyện của hàng triệu triệu người Việt Nam.
Trong và ngoài nước.
Muốn san sẻ với Đảng.
Và chính phủ.
Trọng trách chăm lo cho người dân.
Chịu tổn thất nặng nề từ cơn bão.
Đồng thời giải quyết những hậu quả sau thiên tai.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo sửa đổi bổ sung.
Nghị định số 64 2008.
Theo hướng phù hợp với sự phát triển của xã hội hiện tại.
Cũng như tinh thần tương thân tương ái.
Của nhân dân Việt Nam.
Cái động thái của chính phủ.
Là hết sức là.
Cần thiết và nó.
Có thể nói phản ứng rất nhanh.
Trong cái bối cảnh mà nước sôi lửa bỏng về cái vấn đề thiên tai.

Thái độ thiện trí của chính phủ Việt Nam.
Được nhân dân ghi nhận.
Và đánh giá cả.
Thế nhưng một số.

Vẫn khăng khăng chối bỏ hiện thực đấy.
Đáng lên án hơn nữa.
Là chúng đã lợi dụng một bộ phận người dân.
Chưa có điều kiện tiếp cận nội dung.
Của Nghị định 64.
Cũng như định hướng sửa đổi của chính phủ.
Để tuyên truyền chống phá giặc.
Nghị định 64.
Nhằm mục đích bó tay người muốn làm từ thiện.
Thực tiễn hiện nay.
Là cần phải được đổi mới.
Mà đổi mới để nhằm mục đích là để.
Tạo cái khung pháp lý.
Cho thật chặt chẽ.
Để mà có thể.
Động viên tổ khơi dậy.
Cho mọi tổ chức và cá nhân.
Làm tốt cái công tác từ thiện.
Có không?
Cái thiện nguyện đấy nó tốt hơn.
Chặt chẽ hơn và đặc biệt là có thể.
Hạn chế và khắc phục được.
Những cái biểu hiện của những cá nhân tổ chức.
Mà lợi dụng cái chuyện.
Thiện nguyện này.
Để mà trục lợi.
Mưu đồ thâm hiểm của các thế lực thù địch.
Còn được thể hiện qua việc.
Một mặt chúng ra sức đăng bài.
Dựng clip ca ngợi người nữ ca sĩ.
Nhưng mặt còn lại chúng cho đăng song song.
Nhiều bài viết, nhiều video.
Với kiểu giật tít.
Lập lờ đánh lận con đen.
Với tiểu đoàn này.
Chúng vừa hòng che đậy luận điệu xuyên tạc.
Vu khống chính phủ Việt Nam.
Trong việc bổ sung sửa đổi Nghị định 64.
Vừa tạo ra tâm lý hoang mang.
Nghi ngại nơi những tổ chức cá nhân.
Đã và đang có ý định.
Hoạt động thiện nguyện tại miền Trung.
Nhưng đó cũng chưa phải tận cùng.
Của xã Tâm đen tối.
Sâu xa hơn của hành động đó là chúng muốn.
Chặt đứt nguồn tiền hàng cứu trợ.
Đang được huy động ngày một lớn trong quần chúng nhân dân.
Để chuyển tới đồng bào vùng thiên tai.

mỗi người dân vốn đã mất mát khổ đau quá nhiều

Nay lại thêm nỗi mặc cảm bị đồng bào bỏ rơi.
Cũng bằng thủ đoạn này.
Chúng sẽ đạt được mục đích.
Tăng áp lực lên chính phủ Việt Nam.
Trong công tác cứu trợ đồng bào vùng thiên tai.
Làm thời gian khắc phục hậu quả vùng mưa lũ.
Cũng như quá trình tái thiết của nhân dân miền Trung.
Bị kéo dài.
Mục đích cuối cùng của chúng là muốn hủy diệt.
Truyền thống tương thân tương ái.
Lá lành đùm lá rách.
Từ ngàn đời nay của dân tộc Việt Nam.
Đây là một cái bước phát triển mới.
Tinh vi và cực kỳ nguy hiểm.
Của các cái thủ đoạn trong cái.
Trong cái chiến lược diễn biến hòa bình.
Trên mặt trận tư tưởng, thông tin truyền thông này.
Ai mới thực sự thương dân?
Lo cho dân.
Ai đã vì nhân dân mà sẵn sàng hy sinh.
Cả tính mạng của mình.
Tới đây thì chắc chắn mỗi chúng ta.
Đã có câu trả lời cho riêng mình.
Và bây giờ, để trả lời cho câu hỏi.
Có hay không việc chính phủ Việt Nam gây khó khăn?
Cho các đoàn từ thiện, cá nhân hảo tâm làm thiện nguyện tại miền Trung. Chúng tôi mời quý vị cùng lắng nghe tiếng nói của những người đã đồng hành cùng đồng bào vùng lũ từ những ngày đầu tiên và những nhà hảo tâm đã đến tận nơi cứu trợ người dân miền Trung giữa các cơn bão.
Là một phóng viên, biên tập viên thường trú tại Văn phòng Công tác miền Trung và Tây Nguyên thuộc truyền hình Công an Nhân dân, một trong những cơ quan đầu tiên tiếp cận hiện trường và đưa tin về tình hình thiên tai bão lũ tại miền Trung.
Ngay khi thảm họa kép xảy ra, phóng viên Diệu Hằng cùng với đồng nghiệp đã có mặt tại nhiều khu vực trọng yếu và nguy hiểm nhất để thông tin đến với nhân dân cả nước.
Trong hơn một tháng tác nghiệp và đưa tin bài về tình hình mưa lũ tại miền Trung, nữ phóng viên cũng đã có nhiều phóng sự xúc động, chân thực, ghi lại hoạt động thiện nguyện của người dân cả nước hướng về đồng bào miền Trung.
Rất đông đoàn xe cứu trợ đến để mà tiếp tế lương thực, thực phẩm rồi là đi ủng hộ cho các bà con.
Thời điểm đó là các cán bộ chiến sĩ công an đã họ có những người mà cả tuần trời rồi họ vẫn chưa về nhà, bởi vì họ phải triển khai cái nhiệm vụ di dời dân rồi cứu nạn cứu hộ suốt cả hơn một tuần trời rồi.
Nhưng mà họ vẫn phải tiếp tục căng mình để mà triển khai cái nhiệm vụ là điều tiết các phương tiện để tránh ùn tắc và mà để nhanh chóng không xảy ra cái tình trạng ùn tắc mất an toàn giao thông ấy.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông rồi lực lượng công an xã đã phải tiến hành là hỗ trợ các phương tiện trong các cái việc bốc xếp.
Từ hàng hóa từ xe xuống ghe thuyền, nên là mình đã thấy là có thể nói là mỗi cán bộ chiến sĩ thì họ đã làm việc 200, 300% cái sức lực của họ.
Cũng như phóng viên Diệu Hằng, các nhà hảo tâm đều bày tỏ sự ấn tượng, xúc động của chính quyền địa phương, lực lượng chức năng trong việc hỗ trợ, kết nối các đoàn từ thiện với người dân vùng thiên tai bão lũ.
Không hề có cái sự cản trở hay là cái gì gây khó khăn cả.
Nếu như có thì mình nghĩ rằng là.
Trong cái lúc mà nước sôi lửa bỏng, thì ví dụ nước lũ dâng cao mà có những đoàn cứu trợ vào, mà người ta có thể cái người đi làm thiện nguyện, người ta không thể đi vào những vùng nước sâu, mà lúc đấy là chỉ có lực lượng cứu hộ như là quân đội, công an có thể người ta làm được cái việc đấy thôi, mà người ta không hiểu, người ta muốn là phải đi vào trong vùng đấy, nhưng mà mình nghĩ rằng là cái lực lượng đấy người ta cũng là hạn chế, không thể phục vụ hết được.
Sự phối hợp của các cấp chính quyền là rất là tốt, đặc biệt là chính quyền cơ sở.
Mặc dù là.
Họ cũng bị bão lũ như những người dân, nhưng mà họ cũng đã rất là nhiệt tình phối hợp với chúng tôi để là sao cho công tác thiện nguyện nó hiệu quả nhất.
Những ngày này, mưa bão tiếp tục đổ bộ vào miền Trung, gây mưa to gió lớn.
Chính quyền các cấp, lực lượng vũ trang thêm một lần nữa phải căng mình để chống chọi với thiên tai, bảo vệ tài sản của nhân dân.
Song song với nhiệm vụ chính trị hàng đầu ấy, thì mỗi một cán bộ chiến sĩ.
Đều mong muốn được đồng hành, kết nối với người dân vùng lũ, với các mạnh thường quân đúng như tinh thần của những người đứng đầu Đảng.
Chính phủ hướng dẫn hỗ trợ cả tổ chức đến cá nhân.
Từ các hoạt động cứu trợ đúng địa chỉ, đúng đối tượng, đúng quy định của pháp luật.
Đảm bảo tính minh bạch, khách quan, công bằng giữa các đối tượng được hưởng hỗ trợ.
Mong muốn là các đoàn của mạnh thường quân đến là cũng liên hệ cho lực lượng.
Chúng tôi và liên hệ cho chính quyền địa phương.
Thứ nhất là chúng tôi cũng sắp xếp được phương tiện được đảm bảo.
Thứ hai là chúng tôi cũng sắp xếp được cái hàng hóa của các mạnh thường quân đi hỗ trợ.
Thì chúng tôi sẽ bố trí được các phương tiện để sắp xếp để tạo thuận lợi cho các cái mạnh thường quân đảm bảo hơn.
Chia sẻ từ những người có mặt từ tâm lũ, trực tiếp cứu trợ đồng bào vùng thiên tai là một minh chứng thuyết phục nhất.
Bác bỏ mọi luận điệu xuyên tạc, vu khống của.